Học tập trong nhà tràng, tu viện cũ hay trong khuôn viên ủy ban xã.
Chuyện đang diễn ra ở Ninh Bình, dù nơi đây vẫn có những ngôi trường bỏ không.
Ở Ninh Bình, cùng với tên gọi Trung học phổ thông Vũ Duy Thanh là sự tồn tại song song của hai ngôi trường.
Bắt đầu từ năm 2000.
Tu viện có niên đại gần 90 năm này đang là điểm trường bất đắc dĩ của hơn 1.000 học sinh và giảng viên.
Của trường Trung học phổ thông Vũ Duy Thanh từ những ngày đầu thành lập trường.
Tính đến nay, trải qua 18 năm, các thế hệ học sinh vẫn phải học tập trong những dãy nhà cấp 4 cải tạo.
Phần nhà tràng của tu viện đã có quyết định dừng sử dụng gần 10 năm trước.
Do hết niên hạn, được trưng dụng thành nhà hiệu bộ.
Thì ban đầu nó là trường bán công, cho nên là huyện là đặt cái địa điểm là cái trường này nó của huyện.
Đặt địa điểm là tại cái khu nhà Tràng này và trường thì ngày càng phát triển, thì hiện tại là có 27 lớp.
Thì phải tiếp thu tiếp 15 cái phòng cấp 4 ở phía dưới này nữa.
Thì mấy cái phòng cấp 4 dưới này thì xây từ năm 78 mà cũng xuống cấp.
Bảy năm trước, cách điểm trường hiện tại 10 km.
Một dự án được Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình phê duyệt với số vốn gần 70 tỷ đồng.
Chia thành hai giai đoạn nhằm thay thế trường trung học phổ thông Vũ Duy Thanh đã xuống cấp.
Dự kiến hoàn thành năm 2000.
Ngôi trường mới với diện tích 2 hectare này, tính đến nay mới chỉ xây dựng thô được hai dãy nhà.
Tương đương với 20 phòng học, cùng phần tường bao quanh và cổng trường.
Nghĩa là chưa hoàn thành giai đoạn 1.
Các hoạt động xây dựng cũng đã tạm dừng từ năm 2013.
Và từ đó đến nay, dự án.
Bỏ hoang. Cái công trình thuộc diện là gọi là giãn giai đoạn.
Là kéo dài ra đấy.
Còn cụ thể thì kéo dài bao giờ thì cái đấy thì mình không biết được.
Và khi nào có tiền thì tiếp tục đầu tư xây dựng.
Cũng tại Ninh Bình, trường mầm non xã Xuân Thiện, huyện Kim Sơn.
Được triển khai xây dựng gần 10 năm nay vẫn chưa thể hoàn thiện.
Sau khi được tái khởi động dự án vào cuối năm 2000.
Cam kết bàn giao trường trong tháng 12 năm 2018.
Nhưng tính đến thời điểm hiện tại, dự án đứng trước nguy cơ tiếp tục thủng tiến độ.
các hoạt động xây dựng cũng đã tạm dừng từ năm hai nghìn mười ba
Từ tháng 7 2001 thì bắt đầu là khởi công thi công cái dự án.
Nhưng vì cái nguồn vốn nó khó khăn.
Chính vì vậy mà cái công trình phải lùi dừng lại khoảng đến đầu 2016.
Bắt đầu là cái hoàn thiện thủ tục.
Và 2017 là bắt đầu với thi công trở lại.
Những câu chuyện như ở trường Trung học phổ thông Vũ Duy Thanh.
Hay trường mầm non xã Xuân Thiện.
Không phải điển hình của riêng tỉnh Ninh Bình.
Như ở Nghệ An.
Trường Trung cấp nghề Kinh tế Kỹ thuật Bắc Nghệ An.
Với tổng số vốn 3 giai đoạn lên đến 100 tỷ đồng.
Hay ở Hưng Yên.
Là trường Đại học Thủy lợi cơ sở 2.
Với số vốn đầu tư là 1.400 tỷ đồng.
Dự kiến đáp ứng việc dạy và học cho hơn 15.000 học sinh.
Nhưng đến nay, cơ sở mới chỉ có khoảng 400 sinh viên theo học.
Mỗi trường hợp có một lý do khác nhau.
Để giải thích cho tình trạng lãng phí các công trình giáo.

Với Trung học phổ thông Vũ Duy Thanh.
Thay đổi quy hoạch hay nằm trong kế hoạch giãn đầu tư.
Là những lý do được phía chính quyền địa phương cung cấp cho lãnh đạo nhà trường.
Hay như trường mầm non xã Xuân Thiện.
Lý do được lãnh đạo xã đưa ra là thiếu vốn.
Những lý do này không đủ thuyết phục.
Để lý giải cho tình trạng treo thi công.
Đang gây ra không ít phiền hà.
Điển hình như ban lãnh đạo trường Trung học phổ thông Vũ Duy Thanh.
Hàng năm chỉ có thể xin kinh phí tu sửa điểm trường.
Mà không có điều kiện mở rộng cơ sở vật chất.
Bởi vướng mắc, đây là điểm trường tạm thời.
Hay học sinh của trường mầm non xã Xuân Thiện.
Vẫn đang phải học trong điểm trường mượn trụ sở của Ủy ban nhân dân xã.
Đối với Xuân Thiện thì trường mầm non đã phải ở.
Dạy học nhờ các phòng của khu hợp tác xã.
Rồi ủy ban xã cũ.
Cho nên là nó không đảm bảo về quy cách và tiêu chuẩn để giảng dạy.
Và tất nhiên, thiệt thòi nhất vẫn là các em học sinh.
Những tương lai của đất nước.
Trung là học sinh lớp 10 trường Trung học phổ thông Vũ Duy Thanh.
Thường mang cơm trưa đến ăn tại trường.
Trong những ngày em có hai ca học sáng và chiều.
Khi trường cách xa nhà.
Đây là tình trạng chung khi điểm trường hiện tại cách xa nhà.
Của đại đa số các em học sinh.
Em kết thúc tiết học vào độ 12 giờ kém.
Và buổi chiều thì vào học tầm 2.
Nên là thời gian nghỉ trưa cũng không có nhiều.
Nên là nhà thì xa nên không về được.
Để tìm một lời giải thích thỏa đáng.
Cho sự vất vả không nên có của các em học sinh.
Chúng tôi tìm đến Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Ninh Bình.
Là cơ quan phụ trách về giáo dục cấp tỉnh cao nhất.
Tuy nhiên, lãnh đạo Sở Giáo dục từ chối trả lời cơ quan báo chí.
Với lý do không giữ giấy tờ.
Nếu em xuống làm việc mà muốn có thông tin chính xác nhất là sẽ phải liên hệ với Ủy ban nhân dân tỉnh hay là bên cái ủy.
Tư tiền tỷ rồi bỏ hoang.
Trong khi cơ sở vật chất hiện tại lại xuống cấp.
Không có tiền nâng cấp cải tạo.
Là hệ quả của tư duy quy hoạch thiếu tầm nhìn.
Và trong khi chúng ta luôn nói đến giáo dục là sự nghiệp của toàn dân.
Thì đáng tiếc, sự nghiệp đầy nghịch lý ấy lại đang diễn ra ở nhiều nơi.
Có lẽ là tâm trạng của bất kỳ ai.
Khi tận mắt thấy ngôi trường bỏ hoang gần chục năm nay.
Với những người dân như ông Dung.
Mong mỏi đơn giản là cánh cổng kia sẽ có ngày được mở.
Để con đường đến trường của con em họ sẽ gần hơn.